Nuôi trâu bò dưới gầm sàn nhà là tập quán và thói quen chăn nuôi lâu nay của bà con dân tộc thiểu số.
Song tập quán này có ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt, sức khỏe của bà con.
Cũng như không tạo năng suất cao vì nguy cơ dịch bệnh.
Từ các chương trình giảm nghèo như 30A, 135, một số địa phương tại khu vực vùng cao biên giới tỉnh Cao Bằng.
Đã vận động bà con di chuyển chuồng trại ra xa nhà, chuyển hướng sang nuôi bò cái sinh sản.
Nuôi bò vỗ béo tạo ra lợi nhuận kinh tế.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Đến xóm Cả Thổ, xã Thượng Thôn, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Vào thăm gia đình anh Vi Văn An, người dân tộc Nùng, là gia đình thoát nghèo điển hình từ cuối năm hai nghìn.
Được sự vận động của chính quyền địa phương, của các bộ nông nghiệp xã.
Gia đình đã từ bỏ tập quán nuôi trâu bò dưới gầm sàn nhà, di chuyển chuồng trại.
Anh còn được nhận hỗ trợ từ chương trình giảm nghèo quốc gia 135.
Phát triển mô hình nuôi bò cái sinh sản đem lại hiệu quả kinh tế rõ rệt.